Công an huyện Sapa, tỉnh Lào Cai nhận được đơn trình báo của nhiều hộ dân tại thị trấn Sapa về việc hàng loạt các xe ô tô và nhà cửa bị phá hoại trộm cắp.
Công an huyện Sapa, tỉnh Lào Cai cho biết, đơn vị đã điều tra và vận động thành công đối tượng Nguyễn Quang Huy, sinh năm 2000, ra đầu thú.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, bước đầu Huy đã khai nhận, chiều ngày 7 tháng 4, Huy lên mạng YouTube để xem những vụ đập cửa kính xe ô tô.
Và nảy sinh ý định phá cửa kính xe để trộm tài sản.
Lợi dụng Sapa là địa bàn du lịch có đông xe đỗ qua đêm nên Huy đã chuẩn bị một khẩu súng cao su, một túi đạn bi sắt và chờ đến 1 giờ sáng để bắt đầu thực hiện hành vi của mình.
Huy đã liên tiếp dùng súng cao su bắn vỡ 9 cửa kính xe ô tô nhằm mục đích trộm cắp tài sản, rồi dùng súng cao su bắn vỡ cửa kính thủy lực của hai gia đình khác trên địa bàn.
Sau nhiều ngày lần theo những dấu vết của đối tượng qua camera an ninh, cơ quan cảnh sát điều tra xác định đối tượng nghi vấn là Nguyễn Quang Huy, sinh năm 2000.
Trú tại tổ 1 thị trấn Sapa và tiến hành vận động đối tượng ra đầu thú. Hiện công an huyện Sapa đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc để xử lý đối tượng theo pháp luật.